Ngày 12 tháng 9, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Tp Hcm tổ chức hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp nông nghiệp.
Với chủ đề đồng hành cùng doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Cuộc gặp nhằm chia sẻ chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Hướng đến tạo ra sản phẩm nông sản an toàn theo chuỗi.
Theo đó, hướng dẫn quy định tiêu chí, thủ tục công nhận doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cho các đơn vị sản xuất nông nghiệp và nông nghiệp công nghệ cao đang hoạt động trên địa bàn.
Đồng thời cung cấp những thông tin về quyền lợi, những ưu đãi về cơ chế chính sách.
Cho các đơn vị sản xuất nông nghiệp và nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Các đơn vị sản xuất nông nghiệp có nhu cầu hoặc đang ứng dụng công nghệ cao.
Trong sản xuất nông nghiệp cùng thảo luận, trao đổi, giúp cho lãnh đạo ban ngành cấp thành phố.
Nắm bắt, giải đáp và tháo gỡ khó khăn trong quá trình thực hiện.